Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá tầm quan trọng của bà con kiều bào và đề nghị bà con tiếp tục là những hạt nhân tích cực để vun đắp mối quan hệ Việt Nam Campuchia, mỗi người là một đại sứ thiện chí cho nhân dân Việt Nam.